Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác Trung ương đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nam Định.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, công tác xây dựng Đảng năm hai nghìn.
Và nhiệm vụ trọng tâm năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư bày tỏ mong muốn Nam Định tiếp tục khơi dậy truyền thống anh hùng, niềm tự hào và nguồn lực tinh thần của địa phương.
Quan tâm hơn đến giáo dục truyền thống trong nhân dân, nhất là thế hệ trẻ, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Cùng dự buổi làm việc có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương. Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Tránh Văn phòng Trung ương và lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Năm 2016, Nam Định đã ban hành 5 nghị quyết chuyên đề để cụ thể hóa mục tiêu xây dựng tỉnh nông thôn mới.
Và tạo bước phát triển đột phá về kinh tế.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19, kinh tế xã hội của tỉnh tiếp tục ổn định và phát triển.
Tốc độ tăng trưởng tăng 7%, cao nhất kể từ năm 2009.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI tăng 16 bậc, vươn lên thứ 17 trên 63 tỉnh thành phố.
Thu hút đầu tư nước ngoài tăng trưởng khá với tổng vốn thu hút đạt trên 1.100 tỷ đồng và hơn 300 triệu đô la Mỹ.
Toàn tỉnh đã có 73% số xã đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội tiếp tục phát triển toàn diện.
Là năm thứ 22 liên tiếp, ngành giáo dục được Bộ Giáo dục và Đào tạo tặng cờ thi đua.
Đơn vị tiêu biểu xuất sắc trong top dẫn đầu toàn quốc.
Thảo luận và làm rõ thêm, nhiều ý kiến khẳng định Nam Định đã có những nỗ lực vượt bậc trong phát triển.
Song vẫn còn những điểm hạn chế.
Tình trạng một số cán bộ, đảng viên gây phiền hà sách nhiễu khi thực thi công vụ vẫn còn.
Tiến độ khởi công các dự án, công trình trọng điểm còn chậm.
Hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước trên một số lĩnh vực chưa đáp ứng yêu cầu.
Năm 2017, Đảng bộ tỉnh Nam Định đặt ra nhiệm vụ trọng tâm là đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng.
Và tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, phấn đấu hoàn thành ở mức cao nhất các nhiệm vụ.
Và chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội, góp phần thực hiện thành công kế hoạch 5 năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Nam Định là một tỉnh có vị trí chiến lược quan trọng ở khu vực đồng bằng sông Hồng.
Có truyền thống khoa bảng, cách mạng kiên cường, có nhiều đóng góp đối với sự nghiệp cách mạng chung.
Vì tuy Nam Định phát triển như vậy, nhưng mà so với cái tiềm năng.
So với điều kiện địa lý tự nhiên, chính trị, truyền thống như thế.
Thì cảm thấy chưa tương xứng với cái chuyện.
Chưa đáp ứng được yêu cầu mong muốn của Đảng bộ, chính quyền nhân dân Nam Định chúng ta.
Mong muốn phát triển.
Nhanh hơn nữa, mạnh hơn nữa, toàn diện hơn nữa.
Thì rõ ràng ý chung là cái sự phát triển chưa tương xứng với điều kiện và tiềm năng của chúng ta.
Thì các đồng chí hết sức là quan tâm vấn đề này cho.
Tổng Bí thư lưu ý, Nam Định phải bảo đảm tốt chính sách xã hội.
Thực hiện tốt công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nếu nội bộ không đoàn kết chặt chẽ, công tác cán bộ không nghiêm.
Thì sẽ ảnh hưởng đến công việc chung.
Đảng bộ phải khơi dậy được tinh thần cách mạng, lòng tự hào, truyền thống.
Sức mạnh của nhân dân, coi đó là bàn đạp, là nguồn lực tinh thần để phát triển.
Về những kiến nghị của tỉnh, Tổng Bí thư lưu ý các bộ ban ngành trung ương nghiên cứu xem xét.
Dựa trên những nguyên tắc quy định chung.
Nhân dịp xuân mới Đinh Dậu, Tổng Bí thư cũng đã gửi lời chúc tới Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Nam Định.
Chỉ mong muốn sắp tới Nam Định chúng ta tiếp tục phát huy.
Cái truyền thống lịch sử văn hóa cách mạng anh hùng.
Cái truyền thống đấu tranh kiên cường của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân của tỉnh ta.
Để xây dựng Nam Định nó ngày càng phát triển mạnh hơn nữa.
Đã phát triển rồi, toàn diện rồi, mạnh hơn nữa, toàn diện hơn nữa.
Để đóng góp chung vào cái chung, nhưng mà trước hết là cải thiện.
Cái đời sống của nhân dân ở địa phương chúng ta.
Chiều nay, Tổng Bí thư đã tới thăm trường chính trị Trường Trinh tại tỉnh Nam Định.
Và dâng hương tại nhà lưu niệm cố Tổng Bí thư Trường Trinh.